Đây là năm thứ hai liên tiếp chính quyền địa phương Trung Quốc đưa ra lời kêu gọi này trong bối cảnh nhiều nơi tại nước này siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Để ngăn chặn sự lây lan của virus, chính quyền địa phương trên khắp Trung Quốc bắt đầu khuyến cáo người dân không di chuyển không cần thiết, kể cả các chuyến về quê vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán sắp tới.
Kỳ nghỉ năm nay bắt đầu vào ngày 31 tháng 1 dương lịch trong bối cảnh biến thể Omicron có nhiều đột biến xuất hiện.
Trung Quốc đại lục chưa ghi nhận ca mắc biến thể Omicron trong cộng đồng nhưng đang trong tâm thế hết sức cảnh giác.
Theo báo South China Morning Post, một huyện ở Trương Gia Khẩu, nơi tổ chức Thế vận hội mùa đông 2022, đã kêu gọi cán bộ công nhân viên trong khu vực nhà nước và đảng viên làm gương bằng cách không đi chơi xa, chọn nghỉ Tết tại chỗ.
Người dân cũng được khuyên hãy thuyết phục người thân.
Ở nước ngoài hoặc các vùng có nguy cơ trung bình và cao tại Trung Quốc không trở về quê.
Ở tỉnh Quảng Đông, các doanh nghiệp tại thị trấn Tam Hương được vận động tổ chức cho nhân viên ở yên tại chỗ trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại Bằng Tường thuộc tỉnh Quảng Tây lân cận, tất cả các cửa hàng được yêu cầu động viên nhân viên không đi lại trong mùa lễ.
Những ai che giấu hoặc khai báo gian dối về lịch sử dịch tễ, cản trở nỗ lực truy vết sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc.
Hồi tuần trước, một bác sĩ và là đảng viên ở Nội Mông đã bị khai trừ khỏi đảng vì khai báo gian dối lịch sử đi lại dù đã mắc COVID-19.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc sáng ngày 13 tháng 12, tính đến cuối ngày 12 tháng 12, Trung Quốc đại lục ghi nhận 101 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 80 ca cộng đồng và 21 ca nhập cảnh. Đây là số ca trong cộng đồng cao nhất kể từ đầu tháng 12.
Thông thường trong giai đoạn này, đặc biệt trước và sau Tết Nguyên đán, hàng trăm triệu người Trung Quốc đổ ra các nhà ga xe lửa và sân bay để về quê.
Đây được xem là cuộc di cư thường niên lớn nhất trên thế giới.
Quý vị thân mến, dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp. Giữa lúc cả thế giới đang gồng mình lên chống dịch, thì những sự sẻ chia, viện trợ thật đáng trân trọng.
Hôm qua ngày 2 tháng 12, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định, tuyên bố Trung Quốc sẽ cung cấp thêm khoản viện trợ 20 triệu nhân dân tệ, mua sắm thiết bị, vật tư y tế và 500.000 liều vaccine COVID-19 cho Việt Nam.
Cuộc hội đàm diễn ra tại thành phố Hồ Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Trong không khí hữu nghị thẳng thắn, xây dựng, hai bên trao đổi ý kiến về các biện pháp thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc thời gian tới.
Đồng thời thảo luận về một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn truyền lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.